Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Dự buổi lễ có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong những năm qua, mặt trận các cấp tại Thanh Hóa đã không ngừng đổi mới phương thức hoạt động, thực hiện tốt phương châm.
Hướng mạnh về cơ sở địa bàn khu dân cư, phát huy vai trò của người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số và đồng bào tôn giáo.
Những kết quả đạt được đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần đưa Thanh Hóa trở thành điểm sáng của cả nước.
trong phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thanh Hóa.